Tại phiên họp thường trực chính phủ vào chiều nay về giải pháp thực hiện sản xuất điện cung ứng phục vụ nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý chủ trương mua hết điện của thủy điện, điện mặt trời nếu nối được lưới có giá cả hợp lý.
Thủ tướng cũng yêu cầu không phát triển thủy điện tràn lan như ở Tây Nguyên vừa rồi, dẫn đến tình trạng cạn kiệt nước của các dòng sông.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng nêu rõ với tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng là người dân Việt Nam cần tự cường.
Ít phụ thuộc vào nước ngoài, nâng cao tính cạnh tranh, chống độc quyền, chống tiêu cực lợi ích nhóm.
Do vậy cần bảo đảm tính công khai minh bạch trong quá trình sản xuất điện đến người dân và các phụ tải có liên quan.
Phát triển các nguồn điện, chú ý tận dụng các nguồn điện tái tạo.
Thủ tướng chỉ rõ hiện đã có nhiều chủ trương dự án đã có kết luận, nhưng nhiều dự án còn chậm so với kế hoạch.
Đặc biệt là những dự án lớn, việc làm này dẫn đến nguy cơ thiếu điện.

Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cơ quan có liên quan phải nhận thức đúng đắn về nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Về bảo đảm cung ứng điện cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước.
Tuyệt đối không để xảy ra thiếu điện trong tình huống nào.
Thủ tướng yêu cầu Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương, Ủy ban quản lý vốn các doanh nghiệp nhà nước, các tập đoàn EVN, TKV.
Phải chịu trách nhiệm trước nhân dân, trước pháp luật và Thủ tướng về việc thiếu điện trong phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm giữ vững an ninh trật tự xã hội. Đơn vị nào, cá nhân nào không hoàn thành phải xử lý kiên quyết.
Theo tinh thần thông báo số 68 ngày 21 tháng 2 năm 2019.
Tại đây chúng tôi đề nghị yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với TKV, EVN rồi quản lý vốn nhà nước.
Phối hợp đồng bộ việc cung cấp than, cung cấp khí cho từng nhà máy điện theo hợp đồng và dài hạn để chủ động.
Chấm dứt cái tình trạng ông nói chàng bà nói chuột như vừa qua.
Thủ tướng yêu cầu trên tinh thần năng lượng tự cường cần phải sản xuất điện trong nước, đồng ý quy tắc áp dụng luật điện lực.
Cho phép triển khai các dự án điện cần thiết, cấp bách để bảo đảm cung ứng điện, nâng cao hiệu quả vận hành hệ thống điện.
Danh mục các dự án này sẽ được cập nhật vào quy hoạch hoặc điều chỉnh quy hoạch ngành điện, được làm mới.
Hoặc điều chỉnh theo quy định luật quy hoạch. Thủ tướng lưu ý điện tái tạo mặt trời và điện khí vừa qua có dư luận không tốt.
Cần phải chấn chỉnh ngay.